Cứ quy định tại Luật Chứng khoán năm 2019 trên cơ sở đề nghị của cơ quan có thẩm quyền.
Vào ngày 3 tháng 4 năm 2022, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đã ban hành quyết định số 18 về việc hủy bỏ 9 đợt chào bán trái phiếu.
Từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022 với tổng trị giá là 10.030 tỷ đồng.
Hiện nay cơ quan cảnh sát điều tra của Bộ Công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Hội đồng thành viên, Tổng Giám đốc Công ty Khách sạn Tân Hoàng Minh, Nguyễn Mạnh Hùng.
Chủ tịch Hội đồng thành viên công ty Ngôi sao Việt; Trần Hồng Sơn, Chủ tịch Hội đồng quản trị công ty khách sạn Solaire.
Nguyễn Khoa Đức, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc Công ty Cung điện Mùa Đông.
Để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản liên quan đến các vi phạm trên.
Ngày 27 tháng 4, Bộ đội Biên phòng của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phát hiện bắt quả tang một đối tượng.
Đang thực hiện hành vi vận chuyển 12.500 bao thuốc lá điếu nhãn hiệu Z.
Vào lúc 1 giờ 10 phút tại khu vực hẻm 7 trên 35 đường Phước Thắng, phường 12 thành phố Vũng Tàu.
Tổ tuần tra của đồn biên phòng Chí Linh, bộ đội biên phòng Bà Rịa Vũng Tàu phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 51H.
Do đối tượng Lê Thanh Tú trú tại Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh là người điều khiển phương tiện.
Có dấu hiệu nghi vấn. Tiến hành kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện trên xe có 12.500 bao thuốc lá điếu nhãn hiệu Z.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Thưa quý vị, quả vải thiều của tỉnh Bắc Giang là nông sản đầu tiên của Việt Nam được cấp chỉ dẫn địa lý tại thị trường Nhật Bản.
Một thị trường có những tiêu chuẩn nhập khẩu nghiêm ngặt.
Đây có thể được xem như tấm hộ chiếu quyền lực để thương hiệu vải thiều Bắc Giang lên đường xuất khẩu sang thị trường khác trên thế giới.
Và câu hỏi mà nhiều người đặt ra lúc này là làm sao để quả vải thiều Lục Ngạn Bắc Giang có thể xuất khẩu được sang thị trường Nhật Bản.
Và sau đây sẽ là câu trả lời.
Vườn vải thiều của ông Ngô Văn Hùng.
Bắt đầu từ năm 2021, những trái vải thiều từ vườn của ông đã xuất hiện tại một số siêu thị Nhật Bản.
Và để chuẩn bị cho vụ vải thiều năm nay có thể xuất khẩu, ông Hùng luôn tuân thủ quy trình chăm sóc rất khắt khe.
Người ta hướng dẫn là cái thuốc này trong danh mục thì bọn tôi mới được dùng.
Còn cái thuốc thì không nên dùng thì chúng tôi không dùng.
Thì là vườn được là phải sạch sẽ, trước hết là sạch sẽ.
Xong là có những khuyến nông xã người ta thường xuyên người ta vào sát sao là cái chăm sóc.
Với lại có sổ ghi chép hàng ngày, hàng tháng.
Đối với thị trường Nhật Bản, tỉnh Bắc Giang xác định đây là thị trường tiềm năng.
Song cũng là thị trường khó tính, đòi hỏi chất lượng cao với các yêu cầu an toàn thực phẩm nghiêm ngặt.
Vì vậy không chỉ riêng người nông dân mà cần sự hợp tác từ nhiều phía như nhà nước, doanh nghiệp.
Công ty vận tải, hãng hàng không.
Chúng tôi đã tổ chức các buổi làm việc với các cơ quan thương vụ của Việt Nam.
Tại các địa bàn, các thị trường ấy để sớm kết nối với các doanh nghiệp.
Và cung cấp cho các cơ quan thương vụ, các doanh nghiệp ở các nước.
Những cái thông tin về mùa vụ, thông tin về doanh nghiệp.
Để các doanh nghiệp tại các địa bàn các nước ấy là có thể là chủ động là tương tác.
Trao đổi với các doanh nghiệp, các hợp tác xã nhà vườn của tỉnh Bắc Giang.
Trong cái hoạt động kết nối thu mua tiêu thụ vải thiều.
Năm nay, sản lượng vải thiều của tỉnh Bắc Giang dự kiến đạt khoảng 160.000 tấn.
Trong đó đã có hơn 200 hectare vải thiều được Nhật Bản cấp mã số vùng trồng.
Quả vải thiều xuất sang Nhật Bản có giá cao gấp 10 lần so với thị trường trong nước.
Thành lập các.
Tổ.
Công tác cũng như là các cái chỉ đạo.
Các cái xã để thường xuyên theo dõi rồi kiểm tra.
Và tuyên truyền hướng dẫn cho bà con nhân dân làm sao để chăm sóc được cái quả vải.
Nó đạt được cái tiêu chuẩn tốt nhất cũng như là cái mẫu mã.
Rồi thì đồng thời là cũng xây dựng nhiều các cái kế hoạch để xúc tiến tiêu thụ vải thiều.
Cho năm 2022 này.
Vải thiều Việt Nam đã trải qua hơn 5 năm đàm phán.
Đáp ứng các quy định khắt khe.
Mới có thể cho phép nhập khẩu vào Nhật Bản.
Do vậy, ngoài những yêu cầu từ thị trường nước bạn.
Việt Nam cần đẩy mạnh khâu quảng bá hình ảnh sản phẩm nông sản của Việt Nam tại Nhật Bản.
Đồng thời duy trì chất lượng.
Đảm bảo an toàn.
Nhằm duy trì niềm tin cho thương hiệu vải thiều Việt Nam.
Quý trên địa bàn. Lần lượt các thông tin trao đổi như phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm.
Cũng như biện pháp phòng ngừa, đặc biệt tội phạm cướp, cướp giật, trộm cắp, lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản qua mạng đã được truyền tải đến người dân.
Chúng tôi lên các phương án thực hiện các tình huống mô phỏng để khi xảy ra sự việc thì lực lượng bảo vệ cũng như lực lượng bảo vệ.
Cũng như các chủ ngân hàng, tiệm vàng sẽ không bị bất ngờ, bị động trong cái tình huống đấy.
Và sẽ phối hợp với cả công an phường để giải quyết những việc.
Với phương châm lấy phòng ngừa làm trọng, Công an quận Hai Bà Trưng mong muốn sau Vĩnh Tuy.
Những cách làm hay sẽ tiếp tục được nhân rộng ở 18 phường trên địa bàn để quận hình thành thế trận vững chắc phòng.
Phạm bắt đầu từ ý thức, kỹ năng tốt của người dân. Sau hơn 4 năm thi công, khu du lịch sinh thái Cổng Trời Đông Giang thuộc huyện Đông Giang của tỉnh Quảng Nam sẽ.
Nơi đây bao gồm một vòm núi đá vôi khổng lồ nối hai đỉnh đồi tạo thành hình dáng của một chiếc cổng.
Từ cổng trời đi bộ vào bên trong, du khách sẽ có rất nhiều trải nghiệm hòa mình vào thiên nhiên.
Với rừng cây bon bon, khám phá hang động kỳ vĩ, tìm hiểu về văn hóa của đồng bào dân tộc Cơ Tu.
Các không gian trải nghiệm tập trung theo 4 điểm nhấn: du lịch sinh thái, du lịch văn hóa bản địa.
Du lịch tâm linh và du lịch nghỉ dưỡng.
Ở địa bàn Quảng Nam với Đà Nẵng thì.
Những cái nơi cũ thì nó cũng quá quen thuộc rồi, thì em thấy là có một cái nơi mà mới mẻ như thế này thì nó cũng rất là ok.
Đặc biệt là có cái hệ thống khách sạn rồi phòng lưu trú thì thuận lợi và phù hợp với xu hướng của du khách du lịch.
Bây giờ là tìm đến với thiên nhiên.
Khu du lịch sinh thái Cổng Trời Đông Giang đã khai thác, đánh thức những lợi thế tiềm năng.
Mà thiên nhiên đã ưu ái ban tặng cho khu vực này.
Đặc biệt với những lễ hội, những sinh hoạt của đồng bào Cơ Tu được tái hiện.
Sẽ góp phần bảo tồn và phát huy nét văn hóa đặc sắc của đồng bào dân tộc nơi đây.
Nét văn hóa của đồng bào mình, giữ gìn tất cả các lễ hội, tất cả các hoạt động.
Múa hát dân ca dân vũ để phục vụ du lịch, đón tiếp du khách ở nhiều nơi.
Để mà từ đó là quảng bá lên nhiều cái mô hình hoạt động của đồng bào Cơ Tu nơi đây.
Trong giai đoạn 1 mở cửa, khu du lịch sẽ đưa vào hoạt động các dịch vụ trọn gói, tham quan, ăn uống, nghỉ.

Đón hai tuyến cố định từ Đà Nẵng đến Đông Giang mỗi ngày.
Du lịch nội địa thì cũng đang là khởi phát trở lại và sau 2 năm thì mọi người nhu cầu du lịch rất cao.
Chúng tôi kỳ vọng rằng sẽ đón đầu tiên là những vị khách đầu tiên cho du lịch nội địa.
Người khách Việt Nam.
Và tôi nghĩ cái sản phẩm của chúng ta ở đây rất là phù hợp với khách quốc tế.
Và trong chuỗi cung ứng giữa cái sản phẩm của du lịch Đà Nẵng với Quảng Nam.
Ngày 29 tháng 4 tới đây, khu du lịch sinh thái Cổng trời Đông Giang.
Bắt đầu thời gian trải nghiệm đón khách với chính sách ưu đãi về giá vé.
Điểm đến này kỳ vọng sẽ tạo thêm sức hút cho du lịch Quảng Nam nói riêng.
Và du lịch miền Trung nói chung.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt quý vị.